Cơ quan điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án cố ý gây thương tích.
Để điều tra vụ việc nam học sinh lớp 8 ở phường Việt Hưng bị đánh dẫn đến tình trạng sức khỏe nguy kịch.
Do mâu thuẫn khi chơi bóng rổ.
Quyết định khởi tố vụ án được cơ quan điều tra công an quận Long Biên ký ngày 26 tháng 3.
Để điều tra xác minh làm rõ hành vi vi phạm của cá nhân liên quan.
Trên tinh thần đúng người, đúng tội, đúng quy định của pháp luật.
Chiều ngày 17 tháng 3 vừa qua, em NHD, 14 tuổi, học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng.
phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, chơi bóng rổ tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng.
Theo gia đình, trong quá trình chơi, cháu D xảy ra mâu thuẫn với một học sinh lớp 6 khác tên là K.
Sau đó K bỏ về nhà gọi anh ruột là M học lớp 10 và bố là T chở nhau bằng xe máy đến sân đình gặp D.
Sau đó, Ca và anh trai của Ca lao vào đánh cháu D.
Khiến cháu đê bất tỉnh tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Nhưng do diễn biến quá nặng, cháu D được chuyển lên bệnh viện Quân y 108 và trải qua hai lần phẫu thuật.
Tuy nhiên do bị chấn thương quá nặng nên đến thời điểm hiện tại cháu D được xác định đã chết não.
Không còn hy vọng, gia đình đã đưa cháu đê về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Tiếp tục dùng thuốc hỗ trợ thở máy cho đến khi không thể thích ứng với cơ thể.
Thời gian còn lại là rất ít, tính từng ngày từng giờ.
Ngay sau khi luật sư Nguyễn Anh Thơm đăng tải thông tin lên Facebook cá nhân.
Đã rất nhiều người đồng cảm và chia sẻ với mất mát của gia đình cháu đê.
Khi biết hoàn cảnh của cháu D có bố đã mất vì tai nạn giao thông cách đây 3 năm.
Mẹ bán hàng rong để mưu sinh, cộng đồng mạng đã quyên góp hỗ trợ tiền giúp cháu đê chữa bệnh.
Nhưng khi nhận được hơn 100 triệu đồng, chị Lan, mẹ của cháu, xin tri ân.
Cảm tạ tấm lòng của mọi người và xin ngừng nhận hỗ trợ.
Vì chị biết con khó có thể được cứu sống, sự sống của con cố gắng chỉ duy trì được vài ngày.
Trưa ngày 26 tháng 3, chị Nguyễn Thị Lan, 39 tuổi.
Xin chuyển con trai từ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ để gần gia đình.
Nhìn con nằm thoi thóp trên giường bệnh, duy trì sự sống bằng máy thở.
Người mẹ đơn thân không còn thiết tha sống.
Chị Lan nói, con được dùng thuốc hỗ trợ thở máy cho đến khi không thể thích ứng với cơ thể.
Thời gian còn lại chỉ tính từng giờ từng phút.
Tôi chỉ mong một phép màu, dù xác định là đã mất con rồi.
Từ khi con trai gặp nạn, chị Lan không rời con nửa bước.
Nghe bác sĩ nói về tình trạng của con, chị đã ngất lịm.
Sau khi được các y bác sĩ tiêm thuốc hồi sức, chị Lan tỉnh dậy nhưng nước mắt cứ tuôn dài trên gương mặt khắc khổ.
Thương cảm với hoàn cảnh của mẹ con chị Lan, cộng đồng mạng đã quyên góp và hỗ trợ tiền giúp cháu đê chữa bệnh.
Chị Lan khóc nấc.
Cháu D đã chết não hơn một tuần.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cũng đã cố gắng hết sức.
Nhưng do cháu bị quá nặng, đến thời điểm hiện tại gia đình tôi xác định là đã mất con.
Chị cho biết hiện con trai chị được điều trị tại tầng 5 khoa hồi sức Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Tuy nhiên, bác sĩ nói con diễn biến xấu, không có hy vọng.
Trong quá trình chăm sóc con trai tại bệnh viện, sáng nay một người bác của gia đình đã đánh con chị vào trong phòng bệnh với mục đích chăm sóc con trai chị.
Tuy nhiên, chị Lan không đồng ý và mời người này ra khỏi phòng bệnh.
Tôi không rõ họ đến khi nào và vào phòng bệnh bằng cách nào, nhưng tôi không cho đến gần con trai tôi.
Đến giờ phút này, nhà tôi không cần gia đình chị chăm cháu.
Gia đình chị Lan mong muốn những người đã đánh con trai chị sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Cũng liên quan đến vụ việc này, luật sư Nguyễn Anh Thơm, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, người bào chữa cho nạn nhân nói rằng.
Quan điểm của ông và gia đình là đề nghị cơ quan công an điều tra xử lý đúng người đúng tội.
Việc gia đình nghi phạm đến chăm sóc nạn nhân không nói lên điều gì vào lúc này.
Qua kênh Facebook cá nhân, luật sư Thơm cũng nhận được nhiều tin nhắn từ bạn học của nam sinh.
Qua tin nhắn bạn học của D gửi lời tâm sự, chụp ảnh những chú hạc giấy mới gấp.
Nhờ luật sư Thơm đưa đến cho bạn học của mình đang nguy kịch trên giường bệnh.
Có tin nhắn cho biết các bạn của D đã gấp hơn 1.000 con hạc giấy cầu nguyện cho em.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm khẳng định, trước hoàn cảnh của gia đình và bức xúc về tính nghiêm trọng của vụ việc.
Ngay sau khi nhận được sự tín nhiệm của gia đình, tôi đã nhận hỗ trợ pháp luật miễn phí cho vụ án này.
Hiện sức khỏe của cháu tiên lượng rất xấu, tâm lý gia đình cũng đang hoảng loạn.
Mong muốn của gia đình là quyết tâm đòi lại công lý cho con mình.
Luật sư Thơm cho biết, cháu đê nhập viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê.
Khám ngoài không có dấu vết tổn thương chân tay ngực.
Phần đầu không có biểu hiện bị vết thương hở, rách da, chảy máu, phù nề.
Khám trong, não bị chấn thương nặng, xuất huyết dưới màng nhện.
Cháu D được phẫu thuật hai lần, nhưng do vết thương quá nặng dẫn tới chết não.
Thở máy duy trì sự sống từng ngày.
Do sức đề kháng của trẻ tốt nên có thể kéo dài hơn so với người lớn tuổi.
Theo thông tin từ luật sư Thơm, quá trình điều trị cấp cứu.
Bác sĩ cho mẹ cháu biết cháu bị tổn thương nặng nhất phần hố gáy do bị tác động ngoại lực rất nhiều.
Gáy là phần nguy hiểm nhất và quan trọng nhất.
Bị tổn thương nặng nên máu không lưu chuyển lên não và tụ máu đen mới bị chết não.
Ngoài ra có những tổn thương khác trên vùng đầu nhưng không quan trọng bằng tổn thương phần hố gáy.
Mọi người đều thương cháu và rất bức xúc, mong xử lý nghiêm minh đối tượng đã gây ra cho cháu.
Theo nhận định ban đầu của luật sư, có thể thấy việc chấn thương sọ não của cháu là do lực tác động bằng vật tay mềm.
Chủ yếu vào vùng hố gáy, dẫn tới xuất huyết dưới màng nhện.
Như vậy có thể loại trừ nguyên nhân cháu bị lực tác động.
Rồi ngã va chạm đầu với nền sân đình, dẫn tới chấn thương sọ não nặng.
Cháu cao hơn 170 cm, nặng hơn 60 kg.
Nếu ngã và đập đầu xuống nền sân thì sẽ để lại những vết thương có thể như gây xước.
Bầm tím, sưng, chảy máu ở phía trước chán, hai thái dương hay đỉnh đầu phía sau.
Để có căn cứ xác định nguyên nhân chấn thương sọ não.
Cần dựa trên kết quả giám định pháp y của cơ quan chuyên môn về nguyên nhân và cơ chế hình thành vết thương.
Tuy nhiên, qua những nhận định sơ bộ.
Ban đầu, quan điểm của luật sư thấy vết thương vùng hố gáy này khả năng là do lực tác động liên tục bằng vật tay mềm gây ra.
Và loại trừ việc va đập với vật tay cứng mặt phẳng là khó gây nên.
Theo lý luận định tội danh, nếu xác định đối tượng sử dụng vũ lực đấm liên tiếp vào vùng gáy, đầu.
Dẫn tới chấn thương sọ não nặng sẽ cấu thành tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Trường hợp nạn nhân bị lực tác động làm ngã đập đầu xuống nền chấn thương sọ não.
Do bị tác động làm ngã sẽ cấu thành tội cố ý gây thương tích theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó, theo trình báo của gia đình tới cơ quan công an, khoảng 14 h ngày 17 tháng 3.
Em NHD, học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng, đi chơi bóng rổ ở sân đình Lệ Mật.
Phố Việt Hưng, phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, chị Lan là mẹ của nam sinh D nhận được tin về em D bị đánh rất nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, quận Long Biên.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và trải qua hai lần phẫu thuật.
Do cháu bị tổn thương quá nặng nên sự sống của cháu gần như không còn, sức khỏe duy trì từng ngày bằng máy thở.
Qua tìm hiểu, ban đầu chị L được biết cháu D chơi bóng rổ ở sân đình Lệ Mật.
Xảy ra xích mích với một nam sinh lớp 6. Sau đó nam sinh này gọi người anh trai học lớp 10 và bố đến.
Khi hai người này đến nơi, nam sinh lớp 6 và anh trai đã cùng xông vào đánh cháu đê.
Đối với.
Vai trò của người bố, luật sư Thơm cho rằng cần xem xét vai trò đồng phạm bởi những căn cứ.
Biết con xảy ra mâu thuẫn, nhưng do bên con đã cùng hai con đi xe máy đến gặp bé để giải quyết.
Thông thường với việc trẻ em mâu thuẫn thì người bố cần phải hỏi rõ cháu bé sự việc, khuyên giải.
Nhưng ông bố này đã bỏ mặc để cho hai con của mình xông vào đánh bé mà không hề can ngăn.
Nếu người bố có mặt và đứng ngay gần đó để mặc cho con xông vào đánh bé thì là người giúp sức.

Về tinh thần.
Nếu không có bố đến cùng thì các con đã không dám đánh bé tàn ác như vậy.
Xét về tương quan lực lượng, bên phía đối tượng có 3 người áp đảo.
Trong đó đối tượng lớp 10 có thông tin đang học boxing, trực tiếp đánh bé với kỹ thuật cao.
Nên phía cháu bé chỉ có một mình hiền lành, lo sợ, không dám chống lại hay bỏ chạy, đã bị đánh chấn thương sọ não.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm đưa ra quan điểm, hành vi của người bố trong trường hợp này cần xem xét với vai trò đồng phạm là có căn cứ.
Trao đổi với các cơ quan báo chí, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị đã lập hồ sơ, triệu tập những người liên quan về trụ sở để điều tra làm rõ.
Do hiện tại nạn nhân vẫn đang hôn mê nên chưa thể giám định thương tật để hoàn thiện hồ sơ, thực hiện các biện pháp tố tụng khác.
Luật sư Thơm chia sẻ, do con bị chấn thương sọ não quá nặng, thở máy trong nhiều ngày nên sức khỏe ngày càng cạn kiệt.
Để chuẩn bị cho con, mẹ con đã đưa con về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ những ngày cuối cùng bên gia đình.
Sự việc sẽ tiếp tục được làm rõ và được cập nhật trong những video tiếp theo.